Trong các đêm ngày 17, 18 và 19 tháng 8, một đàn voi rừng đã kéo về kiếm thức ăn, phá hoại nhiều diện tích cây trồng của người dân ở buôn Rang Phốc, xã biên giới Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thống kê sơ bộ, đàn voi đã ăn, dẫm nát hoàn toàn khoảng 20 hecta mía, bắp và một số loại cây nông sản khác của người dân, gây thiệt hại nặng nề.
Buôn Đờ Răng Phốc, xã biên giới Krông Na, huyện Buôn Đôn nằm trong vùng lõi của vườn quốc gia York Don.
Người dân chủ yếu canh tác bắp, mía và một số loại cây nông sản.
Hàng năm, vào thời gian này, khi các loại cây bắt đầu cho thu hoạch thì đàn voi lại kéo về kiếm ăn, phá hoại cây trồng, hoa màu của người dân địa phương.
Dãy trồng bắp của gia đình ông Ma Hiêm, một người dân trong buôn Đờ Răng Phốc, nơi vừa bị đàn voi rừng phá nát 2 ngày trước.
Nhất voi đây là trong số nó là gần 30 con. Bên ông Trung này, bên ông Bồng này, bên ông Thắng này, bên Khoan này, bên Lớp 6 Nó chia hai nhà, hai tốp. Có lúc nó lên bên kia nữa. Nó lên bên kia bắt đầu là nó chán bên kia một phần bên này, rồi một cánh đồng kia là người ta mới bung thôi.
Bông lúa tầm này thôi, bắt đầu nó làm á, mày như con trâu mình nằm chỗ bùn ấy, nó làm nó phá ghê lắm.
Bắt đầu trời mưa nó mới lên vào trong rẫy tầm cỡ.
7 giờ nó vào đến 2 giờ sáng nó mới về.
Nhận được tin báo của người dân, ngày 19 tháng 8 năm 2016, lãnh đạo huyện Buôn Đôn, Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk và lực lượng kiểm lâm đã có mặt tại hiện trường để tìm cách khắc phục hậu quả.
Theo số liệu thống kê ban đầu, hiện có khoảng 20 hecta bắp, mía, lúa của bà con nhân dân trong buôn đang chuẩn bị bước vào thu hoạch đã bị voi rừng phá nát.
Bây giờ không biết lấy ở đâu ra để trả nợ.
Lần người ta nào là tiền giống, tiền phân, tiền thuốc lung tung luôn.
Vôi phá hết rồi, cả ruộng cũng phá, bắp thì không nói rồi, hết sạch rồi.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo huyện Buôn Đôn đã chỉ đạo cho phòng nông nghiệp rà soát, thống kê các diện tích hoa màu của người dân bị thiệt hại để huyện có chính sách hỗ trợ.
Lực lượng kiểm lâm tuyên truyền bà con trong buôn không được ở lại nương rẫy để tránh nguy hiểm.
Nếu phát hiện voi rừng xuất hiện, bà con chỉ nên xua đuổi bằng tiếng động lớn của chiêng, trống.
Hoặc đốt lửa cho voi sợ tàn đi.